Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba đã tiếp đoàn đại biểu Hội Liên hiệp Phụ nữ Cuba.
Do đồng chí Teresa Maria, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Tổng thư ký Hội Liên hiệp Phụ nữ Cuba dẫn đầu.
Đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Trương Thị Mai hoan nghênh đồng chí Teresa Maria đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ hai nước tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang.
Phối hợp triển khai có hiệu quả các thỏa thuận đã ký, tăng cường giao lưu, trao đổi thông tin kinh nghiệm.
Tích cực phối hợp trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Đồng chí Teresa Maria khẳng định, Hội Liên hiệp Phụ nữ hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ.
trong thực hiện thỏa thuận kinh nghiệm
Cấp, góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa Việt Nam và Cuba.